Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức trong bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, chiều nay thì Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo công bố thông tin chính thức.
Xung quanh đến quá trình vây bắt tiêu diệt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Lê Quốc Tuấn tức Tuấn Khỉ, nghi can gây ra vụ nổ súng khiến 5 người thiệt mạng.
Tại Củ Chi, tp Hcm.
Sau 14 ngày quyết tâm cao và được sự hỗ trợ nhiệt tình từ quần chúng nhân dân.
Với những tin báo có giá trị, lực lượng công an đã xác định được chính xác vị trí đối tượng.
Ẩn náu tại một căn nhà hoang tại xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, giáp danh với huyện Củ Chi.
Quá trình vây bắt tiêu diệt đối tượng, lực lượng công an đã đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cho người dân tại khu vực và các chiến sĩ tham gia, thu giữ tại hiện trường.
Một khẩu súng AK, 9 viên đạn. Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 1, Tuấn và em họ.
Là Lê Quốc Minh đến đánh bạc tại ấp 5 xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Thì xảy ra mâu thuẫn, Tuấn về nhà lấy súng quay lại bắn bốn người tử vong.
Một người bị thương rồi cướp xe SH bên trong có 1 tỷ đồng. Rạng sáng ngày 30 tháng 1.
Trên đường lẩn trốn, Tuấn tiếp tục cướp xe gắn máy của một người đàn ông rồi bắn chết nạn nhân.
Hai bánh heroin là tang vật trong chuyên án ma túy vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Ninh Bình triệt phá thành công. Đối tượng vận chuyển số ma túy trên.
Nguyễn Văn Thịnh sinh năm 1991, trú tại xã Lân Thượng, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan điều tra, Thịnh khai nhận vào ngày 12 tháng 2 năm 2020, Thịnh nhận được cuộc gọi.
Của một người quen ở huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum nhờ vận chuyển ma túy từ Con Tum về Ninh Bình tiêu thụ.
Sáng ngày 13 tháng 2 năm 2020, Thịnh đi máy bay từ Hà Nội và Con Tum nhận số ma túy trên.
Sau đó bắt xe khách về Ninh Bình. Sau khi xuống xe tại khu vực trung tâm thương mại Bixi.
Thuộc xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, Thịnh đang gọi taxi về huyện Yên Khánh.
Để tiêu thụ số ma túy trên thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Do bị thua bạc nên đối tượng Ngô Văn Vũ đã mang máy cắt đột nhập vào nhà cháu gái họ.
Ở phường Mai Động, quận Hoàng Mai, Hà Nội để phá kết sắt lấy trộm 407 tờ tiền đô la Mỹ.
Và hai miếng kim loại vàng với tổng giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Công an quận Hoàng Mai xác nhận khoảng 8 giờ 30 phút ngày 11 tháng 2 năm 2020.
Biết chị Ngọc không ở nhà nên Vũ mang theo máy cắt cầm tay, khẩu trang, áo khoác.
Rồi lên taxi từ Thái Nguyên về Hà Nội tìm đến tòa nhà.
Do đã từng ra vào nhà chị Ngọc để sơn sửa lại nhà vào cuối năm 2000.
Nên Vũ dễ dàng mở được khóa cửa căn hộ nhà chị Ngọc.
Sau đó dùng máy cắt cầm tay phá kết sắt lấy trộm 407 tờ tiền đô la Mỹ.
Và hai miếng kim loại vàng với tổng giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Gây án xong, Vũ mang số tài sản trộm được về nhà cất ở nhà.
Rồi cùng vợ quay lại nhà chị Ngọc ăn tân gia.
Đối tượng Ngô Văn Vũ đã bị công an quận Hoàng Mai bắt giữ sau đó 2 ngày.
Với hành vi thông tin sai sự thật trên mạng xã hội liên quan đến dịch COVID-19.
Công an huyện Đoan Hùng của tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 10 triệu đồng.
Đối với Trần Tiến Đạt, sinh năm 1992, xã Ca Đình, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Qua công tác trinh sát, công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ phát hiện Trần Tiến Đạt.
Sử dụng tài khoản Facebook Tuyết Đạt đăng tải thông tin lên hội nhóm Triệu Đoan Hùng nội dung.
Nghe nói một người Trung Quốc làm ở công ty Hải Mỹ chết rồi.
Có 8 người đến khám thì một người dương tính với bệnh corona chuyển đi Hà Nội.
Ngoài ra, Trần Tiến Đạt còn đăng tải trên Facebook cá nhân với nội dung.
Ở Dày Gia có mấy người Trung Quốc lên khám trả về rồi.
Thu hút 13 lượt like, 9 bình luận và một lượt chia sẻ.
Tại buổi làm việc với cơ quan công an, Đạt đã thừa nhận toàn bộ nội dung thông tin.
Đăng tải trên hội nhóm.
Chợ Đoan Hùng và trên Facebook cá nhân là sai sự thật.
Đạt nghe được từ người khác nhưng chưa xác thực và kiểm chứng thông tin.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Giang.
Vừa kiểm tra một cơ sở sản xuất nước tẩy rửa.
Phát hiện hàng nghìn chai nước rửa tay khô không có công bố tiêu chuẩn chất lượng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Thu Minh, địa chỉ thôn Trản.
Xã Lam Cốt, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang do Vũ Xuân Thu là giám đốc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện gần 1.200 chai nước rửa tay khô nhãn hiệu Gel Thuần Việt.
Không có công bố tiêu chuẩn chất lượng.
Không được cấp phép đủ điều kiện hoạt động sản xuất sản phẩm để bán ra thị trường.
Tuy nhiên, thấy thị trường đang khan hiếm mặt hàng này do đang xảy ra dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp covid mười chín.
Nhu cầu của người dân sử dụng tăng nên công ty đã sản xuất số lượng lớn sản phẩm trên.
Để bán ra thị trường nhằm kiếm lời. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin.
Của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.